Bà Liên đã trình bày việc đóng tủ nên để phụ huynh làm và nhà trường giám sát, nhưng cô hiệu trưởng vẫn nói để nhà trường đóng nên bà nhất trí.
Tuy nhiên, bà đã yêu cầu phải làm hợp đồng trước khi đóng, nhưng nhà trường không làm mà đóng tủ luôn.
Đến ngày 15 tháng 12, cô hiệu trưởng mời hội phụ huynh, trong đó có bà Liên, lên ký một lúc 3 hợp đồng, đóng tủ, biên bản bàn giao và biên bản thanh lý hợp đồng nhưng bà không ký.
Vì phụ huynh làm đại diện bên A, nếu ký thì phải chịu trách nhiệm.
Sau đó, trong buổi lễ tổng kết năm học, khi được mời lên phát biểu, bà Liên đã xin 5 phút để giải bày với mong muốn những năm sau các bác phụ huynh khác và nhà trường phối hợp tốt hơn, nhưng đã bị ngăn lại.
Về vấn đề này, bà Đinh Thị Bùi Trung, hiệu trưởng của trường mầm non số 1 thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã lên tiếng.
Bà cho biết sự việc xảy ra vào chiều 24 tháng 5 tại lễ tổng kết năm học 2022.
Khi buổi lễ diễn ra được 2/3 thời gian, bà Nguyễn Thị Liên.
Hội trưởng hội phụ huynh đã đứng lên phát biểu về việc nhà trường xã hội hóa mua tủ đồ cho các lớp học.
Chị Liên muốn giải bày cũng được, nhưng phải đúng chỗ, không phải là buổi tổng kết.
Bởi lễ tổng kết là ngày vui của con trẻ, các con mặc quần áo đẹp, đang hào hứng chờ tổng kết, và câu chuyện của người lớn đưa trước mặt con trẻ là không phù hợp.
Thấy thế, bà đã nhường cho hiệu phó lên cắt lời hội trưởng hội phụ huynh, nhưng cô hiệu phó lại tạo điều kiện để hội trưởng hội phụ huynh tiếp tục nói.
Lúc đó bà thấy phụ huynh ở dưới la ó phản ứng trước việc hội trưởng hội phụ huynh nói vấn đề không phù hợp ở buổi lễ tổng kết nên bà mới ngăn cản.
Bà Đinh Thị Bùi Trung nói thêm, nếu muốn giải bày, nhà trường sẵn sàng tổ chức buổi họp phụ huynh hoặc mời lại sau buổi tổng kết.
Còn chuyện nhà trường xã hội hóa mua tủ đồ cho các lớp học, toàn bộ việc đóng tủ cho học sinh là của hội phụ huynh học sinh họ làm, nhà trường chỉ nhận hiện vật tặng là tủ thôi.
Được biết, dự tính ban đầu mỗi lớp đóng 2 tủ, 11 lớp sẽ là 22 cái. Tuy nhiên sau đó có 3 lớp ít học sinh nên hội phụ huynh thống nhất chỉ đóng mỗi lớp một tủ nên số tủ phải đóng còn lại 19 cái.
Để phù hợp với diện tích từng lớp, các bên thống nhất đóng các cỡ tủ có số ô khác nhau với tổng chi phí 79 triệu đồng. Trong đó tiền từ xã hội hóa giáo dục 51 triệu đồng, còn lại 28 triệu là trích từ quỹ hội phụ huynh.
Mặc dù có 3 công ty gửi báo giá đến, nhưng chỉ có.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và quảng cáo Huấn Hà, trụ sở tại Minh Hóa, báo giá 4 triệu một tủ.
Hai đơn vị còn lại bỏ giá 4,5 triệu đồng nên công ty Huấn Hà đã được chọn làm bên cung cấp.
Tủ được làm bằng gỗ công nghiệp MDF cốt xanh chống ẩm, cao 1,26 m, rộng 1,7 m.
Sau vài tháng sử dụng, hiện một số tủ đã có dấu hiệu bong bản lề nên việc đóng mở khó khăn.
Liên quan đến sự việc, ông Nguyễn Bắc Việt, Chủ tịch UBND huyện Minh Hóa cho biết.
Huyện đã thành lập đoàn thanh tra đột xuất trường mầm non số 1 thị trấn Quy Đạt.
Để làm rõ những vấn đề khuất tất liên quan phản ứng của hội phụ huynh về việc xã hội hóa mua tủ đồ cho học sinh.
Ngày 31 tháng 5, đoàn trực tiếp đến làm việc với trường.
Thưa quý vị, trước đó cũng liên quan đến vấn đề thu chi giữa nhà trường và phụ huynh.
Một trường ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã từ chối dạy con của vị phụ huynh này.
Sự việc nhanh chóng thu hút nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng và người dân.
Cụ thể, sự việc xảy ra tháng 9 năm 2023 sau khi hình ảnh về một tờ thông báo.
Của trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, huyện Sóc Sơn, Hà Nội lan truyền trên mạng xã hội.
Theo đó, trong thông báo, anh Hát, một phụ huynh lớp 12A3 của trường.
Có ý kiến trong nhóm Zalo của lớp, nhóm kín về chuyện thu chi đầu năm của nhà trường.
Cho rằng phụ huynh đã có những lời lẽ làm ảnh hưởng uy tín của nhà trường.
Trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân đã mời phụ huynh này lên làm việc.
Tuy nhiên, nhà trường đã nhiều lần mời phụ huynh để nghe giải thích về nội dung tin nhắn.
Nhưng không nhận được sự hợp tác.
Ngày 7 tháng 9, trường tiếp tục cử giáo viên chủ nhiệm đến nhà để trao đổi.
Và chuyển lời mời của ban giám hiệu, nhưng phụ huynh Hát vẫn không đến làm việc.
Ngày 25 tháng 9, trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân tiếp tục gửi thông báo tới phụ huynh.
Và ra tối hậu thư, nếu phụ huynh này không đến trường làm việc, học sinh sẽ bị.
Nghỉ học. Thông báo có dấu đỏ và chữ ký của hiệu trưởng.
Trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân nêu rõ.
Sau thời gian trên, nếu ông không lên làm việc, nhà trường sẽ từ chối công tác giáo dục đối với học sinh.
Tối ngày 3 tháng 10, giáo viên chủ nhiệm lớp 12A3 gọi điện cho gia đình anh Hát.
Thông báo con anh chị phải nghỉ học từ ngày 4 tháng 10.
Kể lại sự việc, anh Hát cho hay những vấn đề anh và các phụ huynh trao đổi trong nhóm lớp.
Là những nội dung nhà trường phải có trách nhiệm giải thích để phụ huynh hiểu.
Đồng thời, những trao đổi này trong nhóm riêng tư, không có ý xúc phạm nhà trường.
Lý giải việc không đến trường làm việc theo lời mời của trường.
Anh Hát nói rằng mình rất bận, phải đi công tác thường xuyên.
Tuy nhiên, khi nhận được thông báo phải lên trường làm việc, nếu không con anh sẽ bị cho nghỉ học.
Thì anh vô cùng bức xúc, chính thức từ chối trao đổi với nhà trường.
Liên quan đến việc trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Thông báo dừng việc học của học sinh do phụ huynh phản ánh việc thu chi.
Chiều ngày 5 tháng 10, ông Đinh Quang Dũng.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết, sáng cùng ngày, trường đã có buổi làm việc với phụ huynh học sinh.
Ông nói rằng nhà trường chưa có quyết định nào cho học sinh dừng học.
Sáng hôm đó, em ấy đến học bình thường, thông tin trên mạng xã hội là thông tin dư luận.
Trong khi đó anh Hát, phụ huynh có ý kiến về việc thu chi trên nhóm lớp.
Cho biết sáng ngày 5 tháng 10, anh đã đến làm việc với nhà trường.
Anh Hát cho hay hôm ngày 4 tháng 10, cô giáo thông báo tới gia đình là nhà trường yêu cầu con nghỉ học.
Tuy nhiên hôm sau ngày 5 tháng 10, cô thông báo lại.
Trường đồng ý cho con anh được quay lại lớp.
Và đến đây thời lượng của video đã hết.
Những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo.